Từ ngày 15 tháng 8, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội được điều chỉnh quyết định một số khoản thu phí.
Phù hợp với đặc điểm của thành phố. Theo nghị quyết về thí điểm một số cơ chế chính sách tài chính đặc thù.
Cho thành phố Hà Nội vừa được Quốc hội thông qua vào sáng ngày 19 tháng 6.
Theo nghị quyết, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội quyết định áp dụng trên địa bàn một số khoản thu phí.
Phù hợp với đặc điểm của thành phố mà chưa được quy định trong luật phí và lệ phí.
Hội đồng Nhân dân thành phố cũng được điều chỉnh mức hoặc tỷ lệ thu phí đã được cấp có thẩm quyền quyết định.
Các loại phí được quy định trong danh mục phí, lệ phí, ban hành kèm theo luật phí và lệ phí.
Trừ các loại phí thuộc nguồn thu của ngân sách trung ương hưởng 100%.
Việc thí điểm thực hiện chính sách thu phí trên địa bàn thành phố phải theo nguyên tắc bảo đảm.
Có lộ trình phù hợp với tình hình kinh tế xã hội.